Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hôm nay cho biết vẫn đang điều tra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên làm một người bị thương.
Thông tin ban đầu, hai nhóm thanh niên gồm hàng chục người đi ô tô và xe máy gặp nhau ở bên hông Bixi Tân Hiệp. Cái biển số xe nhìn coi
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, cầm theo hung khí, dao tự chế, kiếm lao vào hỗn chiến.
Một thanh niên trong nhóm đã dùng súng ngắn màu đen nghi là súng cao su bắn liên tiếp nhiều phát về đối thủ.
Cuộc hỗn chiến khiến một thanh niên bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Gây án xong, nhóm còn lại đi trên xe máy chạy theo hướng đường Nguyễn Ái Quốc ra quốc lộ 1.
Nhận tin báo, công an phường Tân Hiệp kết hợp cùng đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã tới hiện trường.
Lấy lời khai các nhân chứng, trích xuất camera sự việc, công an đã thu giữ nhiều đầu đạn súng cao su.
Bước đầu, cơ quan công an đã xác định được nhóm nghi can trong cuộc hỗn chiến.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình phối hợp.
Với công an huyện Hưng Hà và công an thị trấn Hưng Nhân vừa bắt đối tượng Trần Bá Lượng.
Trú tại thị trấn Hưng Nhân, huyện Hưng Hà về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra trên người và nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ một bánh heroin.
Có tổng trọng lượng hơn 200 gram, 30 túi nhỏ chứa hơn 28 gram ketamin cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lượng khai nhận mua số ma túy trên.
Sau đó chia ra các túi nhỏ để bán kiếm lời.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Được biết đây là điểm phức tạp về ma túy, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc bắt giữ đối tượng Trần Bá Lượng triệt xóa điểm phức tạp về ma túy nói trên.
Được nhân dân địa phương phấn khởi đánh giá cao.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thôn Trung Trinh, xã Xuân Phương.
Thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Là một người tử vong, 4 người bị thương nặng.
Thời điểm trên, xe ô tô khách dường nằm mang biển kiểm soát 77B 02301 do tài xế Nguyễn Văn Chín.
chú tỉnh Bình Định điều khiển, lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Khi đến địa điểm trên đã đâm vào đuôi xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 78C.
Do tài xế Nguyễn Thế Biểu, chú tỉnh Phú Yên điều khiển, lưu thông theo hướng cùng chiều.
Hậu quả tài xế xe khách Nguyễn Văn Chín mắc kẹt trong cabin tử vong tại chỗ.
Bốn hành khách bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc lật cano chở khách du lịch tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Chiều ngày hôm nay, UBND tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp báo để thông tin về nguyên nhân ban đầu.
Và những vấn đề có liên quan.
Vụ lật cano tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An xảy ra vào chiều ngày
Tháng 2 năm 2022 đã khiến 39 người gặp nạn, trong đó cứu sống được 22 người và 17 người tử vong.
Tất cả thi thể của nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình mai táng.
Cano gặp nạn QNA 1152 đã được trục vớt.
Qua điều tra, công an tỉnh Quảng Nam xác định ông Lê Sen, phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Là người lái cano không sử dụng ma túy, rượu bia trong khi chở khách, có đầy đủ bằng thuyền trưởng.
Chứng chỉ hành nghề, phương tiện có đầy đủ giấy phép hoạt động.
Đăng ký đăng kiểm.
Qua làm việc được với thuyền trưởng, thuyền viên và chúng tôi tiến hành kiểm tra tất cả giấy tờ có liên quan.
Đến việc điều hành tàu du lịch thì qua kiểm tra thì thấy đầy đủ.
Tất cả đều được các cơ quan chức năng có thẩm quyền cấp giấy phép cho tàu hoạt động du lịch.
Về làm việc với thuyền trưởng và các thuyền viên cũng như 12 hành khách đấy.
Thì người ta khai báo rằng trước khi tàu xuất bến.
Thì được đồn kiểm soát biên phòng Cù Lao Chàm và Cửa Đại có kiểm tra chặt chẽ cho xuất bến ra vào trên cái đường đi về.
Thì do sóng to gió lớn, nó đập vào cái mạn thuyền bên trái.
Gây cho vỡ và nước tràn vào thuyền, gây lật úp dẫn đến cái vụ tai nạn.
Còn hiện nay cơ quan chức năng, cơ quan cảnh sát điều tra đang thu thập tất cả những hệ thống thông tin liên lạc.
Máy radar, máy định vị GPS trên tàu du lịch.
Để chúng tôi tiến hành giám định và sẽ làm việc với cơ quan chức năng khác có liên quan để làm rõ nguyên nhân.
Cái vụ chìm tàu để chúng ta tiến hành xử lý các tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật. Mà vượt quá.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật, trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Kiểm tra vi phạm về điều kiện kinh doanh trên.
hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật
đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông đường thủy
kiểm tra vi phạm về điều kiện kinh tế
Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc tổ chức bán trú khi học sinh đi học trực tiếp.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, đến ngày hôm nay, hầu hết các trường mầm non trên địa bàn đã mở cửa đón trẻ quay trở lại trường.
Tỷ lệ học sinh đi học như thế nào, những biện pháp đảm bảo an toàn cho các cháu được các trường triển khai ra sao, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trường mầm non Bình Minh, quận Hải Châu.
Hôm nay, ngày học.
Đầu tiên có tất cả 85 cháu được bố mẹ đưa đến trường, đạt tỷ lệ chưa đến 30%, thấp hơn con số khảo sát những ngày trước đó.
Tuy nhiên, hầu hết những phụ huynh đã quyết định cho con đi học đều cảm thấy việc quay trở lại trường của trẻ là cần thiết.
Các cô cũng đã có tiêm phòng đầy đủ, nhưng mà là các cô lại có kỹ năng nữa, các cô chăm sóc rồi sạch sẽ hơn mình.
Mặc dù chưa tiêm vaccine nhưng mà chúng ta không thể ở biết trong nhà được, các cháu phải đến trường.
các cháu phải đến trường
Với các biện pháp phòng dịch được triển khai theo quy định, phân luồng, sát khuẩn tay cho trẻ, hướng dẫn trẻ những kỹ năng cơ bản như vệ sinh tay đúng cách.
Nhà trường còn chú trọng tạo tâm lý thoải mái và đặc biệt lưu ý vấn đề dinh dưỡng, đảm bảo sức đề kháng cho các em.
Bữa ăn dinh dưỡng cho trẻ luôn là cái điều quan trọng để đảm bảo sức khỏe trẻ trong mùa dịch.
Cho nên là nhà trường cũng trong thực đơn của trẻ thì nhà trường tăng cường các cái chất dinh dưỡng.
Như là chọn những cái thực phẩm có nguồn dinh dưỡng cao cũng như là nguồn vitamin dồi dào để mà tạo cái sức đề kháng cho trẻ.
Với trường mầm non Hoàng Cúc, quận Sơn Trà, việc tổ chức đón trẻ đã được triển khai cách đây một tuần.
Ngày đầu tiên có 123 cháu đi học, đạt tỷ lệ khoảng 50%.
Tuy nhiên sau 3 ngày, số lượng giảm dần và cho tới ngày hôm nay, toàn trường chỉ có 34 trẻ do các trường hợp mắc Covid-19 được phát hiện tại trường.
Hoặc được gia đình báo cho nhà trường.
Các biện pháp phòng dịch và việc xử lý khi có các trường hợp F0 được nhà trường triển khai đảm bảo đúng quy trình.
Nhà trường đã có F0 thì nhà trường trước tiên là nhà trường xử lý là đưa các con vào phòng cách ly tạm thời.
Sau đó là đo thân nhiệt và test cho các con.
Nếu như là dương tính rồi thì nhà trường sẽ báo ngay cho bố mẹ và trạm y tế gần nhất để trạm y tế có hướng xử lý.
Và những bé mà tiếp xúc gần với F0 thì nhà trường cho ngồi im tại lớp của mình.
Và điều tiết là gọi bố mẹ đến cho các con tạm ngưng trong 7 ngày đầu.
Hiện nay dịch bệnh vẫn còn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc Covid-19 trong cộng đồng ở mức cao.
Đối với trẻ mầm non, lứa tuổi chưa được tiêm vaccine, chưa có nhiều khả năng trong việc tự thực hiện các biện pháp để bảo vệ bản thân.
Thì để đảm bảo an toàn cho các em khi quay trở lại trường.
Không chỉ là nỗ lực từ phía nhà trường, giáo viên mà quan trọng còn là trách nhiệm của các bậc phụ huynh.
Trong việc theo dõi và đảm bảo sức khỏe của các em ngay khi ở nhà.
Sau điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, kể từ 15 giờ ngày hôm nay,
Mỗi lít xăng E5 RON 92 có giá là 26.070 đồng một lít, tăng 540 đồng.
Ron 95 là 26.830 đồng, tăng 550 đồng.
Giá các mặt hàng dầu đều tăng, dầu hỏa.
mười chín chín trăm bảy mươi đồng một lít tăng bốn trăm bảy mươi đồng
Dầu diesel là 21.310 đồng một lít, tăng 510 đồng.
Dầu ma rút là 18.460 đồng một kg, tăng 530 đồng.
Đây là lần tăng thứ 6 liên tiếp của giá xăng trong nước kể từ giữa tháng 12 năm ngoái đến nay.
Như vậy, giá xăng đã tiến sát ngưỡng 27.000 đồng một lít.
Tin quốc tế.
Theo hãng tin AFP của Pháp, quân đội Nga vào ngày hôm nay đã tiến vào thành phố Sikhon ở miền nam của Ukraine.
Sau 2 ngày bao vây thành phố này.
Ngoài ra, một nguồn tin của Nga cũng cho biết quân đội nước này đã kiểm soát Berdyansk.
Cả hai thành phố này đều gần bán đảo Crimea.
Thị trưởng Siang Khon đã công bố thông tin trên tài khoản cá nhân Facebook.
Về việc quân đội Nga đang tiến vào thành phố và đang thiết lập các trạm kiểm tra tại khu vực ngoại ô.
Ông kêu gọi người dân.
Không rời nhà trong thời gian thực hiện lệnh giới nghiêm.
Trong khi đó, một nguồn tin ngoại giao cho biết toàn bộ nhân viên của phái bộ đặc biệt.
Thuộc Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Vốn có nhiệm vụ giám sát các vi phạm lệnh ngừng bắn giữa Kiev.
Và lực lượng đòi độc lập ở miền đông Ukraine sẽ rời khỏi khu vực này trong ngày hôm nay.
Trong khi đó, Liên minh châu EU thông báo các nước thành viên khối này.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine, nhưng trên cơ sở.

Về chính sách an ninh và đối ngoại của EU, ông Josep Borrell.
Đưa ra sau cuộc họp trực tuyến không chính thức của người đứng đầu Bộ Quốc phòng các nước EU.
Tuy nhiên, Nga đã lên tiếng cảnh báo về việc các nước cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine.
Sau thông báo của ông Borrell, Na Uy và Phần Lan cho biết sẽ cung cấp vũ khí và viện trợ cho Ukraine.
Trong đó, Phần Lan dự định cung cấp 1.500 bệ phóng tên lửa, 2.500 súng trường, 150.000.
Băng đạn và 70.000 khẩu phần ăn.
Trước đó, nhiều nước trong EU như Đức, Đan Mạch, Thụy Điển, Pháp, Séc và Bỉ.
Cũng thông báo cung cấp vũ khí, nhiên liệu và các trang thiết bị quân sự cho Ukraine.
Chỉ vài ngày sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước này.
Đức cho biết đang triển khai máy bay chiến đấu Tornado và máy bay tuần tra trên biển.
Tới khu vực biển Baltic sau khi đã triển khai thêm 4 tàu chiến đến vùng biển này.
Trong khi đó, dù không trong EU, Canada cũng cho biết đang chuẩn bị gửi lô vũ khí sát thương.
Thứ ba tới Ukraine.
Phản ứng trước những diễn biến trên, Bộ Ngoại giao Nga hôm nay cảnh báo.
Những nước cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine sẽ phải chịu trách nhiệm.
Nếu số vũ khí này được sử dụng trong quá trình Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại đây.
Bộ trên cũng khẳng định Moscow sẽ đáp trả các biện pháp mà EU đã thực hiện đối với Nga.
Trước đó, Ukraine đã yêu cầu quốc tế hỗ trợ nhiều mặt, đồng thời đề nghị thiết lập vùng cấm bay.
Đối với các chuyến bay của Nga trên không phận Ukraine.
Tuy nhiên, Mỹ đã bác bỏ đề xuất này do không muốn xung đột trực tiếp với Nga.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện vụ vận chuyển 2.000 que test nhanh COVID-19.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Văn Khôi sinh năm 1996.
Trú tại khu đô thị Văn Phú, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội điều khiển.
Tổ công tác phát hiện trên xe đang vận chuyển 2 que test nhanh covid mười chín.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tính lô hàng trên có giá khoảng 100 triệu đồng.
Khôi khai đã mua số que test nhanh trên thị trường tự do.
Sau đó vận chuyển về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình bán kiếm lời.
Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ban hành công điện khẩn số 960 CD BCT.
Yêu cầu lực lượng quản lý thị trường tăng cường kiểm tra giám sát thị trường.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 và xung đột vũ trang giữa Nga.

Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường.
Chỉ đạo toàn lực lượng tăng cường công tác giám sát, quản lý theo địa bàn.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xây dựng phương án kế hoạch và thực hiện phối hợp.
Với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra, giám sát chặt chẽ các tổ chức cá nhân.
Có hành vi lợi dụng thị trường có biến động về cung cầu, giá cả hàng hóa do dịch bệnh.
Hoặc diễn biến bất thường khác để thu lời bất chính.
Đối với các trường hợp vi phạm phải xử lý nghiêm, kịp thời, không được để xảy ra tình trạng.
Quan liêu, bao che, dung túng, thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý, tham nhũng, hối lộ.
Trong công tác quản lý thị trường.
Thưa quý vị, bắt đầu từ sáng ngày hôm nay thì lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quân xử lý vi phạm giao thông bằng hình thức trực tuyến qua mạng.
Việc này được kỳ vọng sẽ giúp người dân không phải đi làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay.
Và thay vào đó sẽ ở nhà để nộp phạt. Theo lực lượng cảnh sát giao thông, để nộp phạt.